Có rất nhiều cái lý do để chúng ta giải thích cho cái việc là cái tỷ lệ mà vô sinh nam.
Hiện nay chúng ta thấy ngày càng tăng.
Ngày càng tăng này bởi lẽ rằng là trước đây chúng ta không quan tâm đến nam giới.
Và không tìm phía nguyên nhân từ phía nam giới.
Tất cả các nguyên nhân vô sinh chúng ta đều đổ cho người phụ nữ.
Cho nên là chúng ta không thấy được rằng là nam giới đóng góp vai trò trong cái chuyện vô sinh cho một cặp vợ chồng.
Ngày nay thì cái nhận thức của chúng ta đã thay đổi.
Chiến lược phát triển của ngành đã thay đổi.
Người nam giới được quan tâm đến cái vấn đề mà sức khỏe của mình.
Và các cái chuyên khoa để chữa bệnh cho người nam giới được phát triển.
Chính vì vậy mà phát hiện ra là rất là nhiều những trường hợp mà vô sinh do nguyên nhân tại người nam giới.
Đấy là một lý do mà chúng ta không thể không nhắc đến.
Ngoài ra thì.

Ví dụ như vấn đề về lối sống, vấn đề xã hội.
Chúng ta biết rằng là cái khả năng sinh sản của con người.
Chịu tác động rất là nhiều bởi những yếu tố về môi trường.
Những yếu tố về dinh dưỡng.
Và ngày nay thì nam giới đang phải phơi nhiễm với rất là nhiều những yếu tố.
Mà độc hại ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản của mình.
Đấy là lối sống.
Ví dụ chúng ta thấy rằng là lối sống mà chúng ta không có một lối sống lành mạnh.
Lạm dụng bia rượu.
Lạm dụng chất nghiện.
Ô nhiễm môi trường.
Rồi lười vận động.
Tất cả những cái yếu tố đó nó ảnh hưởng đến cái sức khỏe trực tiếp của người nam giới rất là nhiều.
Rồi thì chúng ta thấy rằng cái chế độ ăn uống của chúng ta không hợp lý.
Khi mà xã hội càng phát triển.
Người nam giới càng phải cuốn vào trong cái vòng quay của xã hội.
Và cái chế độ ăn uống mà không được chú trọng.
Người ta có thể ăn bất kỳ những thứ ăn nhanh nào để có thể qua bữa.
Để có thể là lại lao vào vòng cuộc sống.
Vì vậy mà nó ảnh hưởng rất là nhiều đến.
Cái khả năng sinh sản của người nam giới.
Rồi thì chúng ta thấy rằng ô nhiễm môi trường.
Ví dụ khói bụi.
Rồi thì ô nhiễm không khí.
Ô nhiễm nước.
Tất cả những cái nguồn đó đều làm ảnh hưởng đến sức khỏe của người nam giới rất là nhiều.
Và nó làm ảnh hưởng đến cái chất lượng của dân số của chúng ta trong tương lai.
Thực tế thì chúng ta thấy rằng là.
Nam giới hiện nay đang thiếu kiến thức.
Về sức khỏe giới tính.
Cũng như là sức khỏe sinh sản của mình một cách trầm trọng.
điều đấy thì chúng ta thấy rằng là
điều đấy thì cũng dễ hiểu bởi vì là chúng ta thấy là
Chuyên ngành sản phụ khoa đã phát triển rất là lâu.
Những cái chương trình mà giáo dục sức khỏe sinh sản.
Sức khỏe giới tính cho người phụ nữ.
Thì đã được tiến hành từ rất lâu rồi.
Và nó có những bước mà phát triển hoàn thiện.
Trong khi đó thì đối với nam giới.
Thì những cái chương trình mà để giáo dục về sức khỏe sinh sản.
Cũng như sức khỏe giới tính của người nam giới hầu như là chưa có.
Chúng ta chỉ bắt gặp những cái chương trình.
Một cách rất là lẻ tẻ.
Và giáo dục sức khỏe sinh sản, sức khỏe giới tính cho người nam giới.
Trên mạng hoặc qua báo chí.
Và đó là đều là những cái nguồn mà không chính thống.
Đó là những cái chương trình được thiết kế mà nó không được nghiên cứu.
Vì vậy mà rất cần có một cái chuyên ngành.
Nam học cũng như là y học giới tính phát triển.
Để đảm nhiệm được cái vai trò giáo dục sức khỏe sinh sản.
Cũng như là giáo dục sức khỏe giới tính cho người nam giới.
Chỉ khi nào mà người nam giới có được những kiến thức hiểu biết.
Về giới tính của mình, về sức khỏe sinh sản của mình.
Thì lúc bấy giờ thì nó mới tránh được những cái hiện tượng đáng tiếc.
Giống như chúng ta thấy trong những thời gian vừa rồi trên báo chí.
Có những cái sai lầm rất là ngớ ngẩn.
Nói rất đơn giản là ngày nay thì nam giới kể cả những cái kiến thức đơn giản.
Sơ đẳng nhất về an toàn tình dục như thế nào.
Thì nam giới cũng không nắm được.
Vì vậy mà nó để lại những cái hệ lụy rất là nặng nề.